Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với xu hướng phát triển dựa trên nền tảng tích hợp cao độ.
Của hệ thống kết nối số hóa, vật lý sinh học với sự đột phá của Internet vạn vật.
Và trí tuệ nhân tạo đang làm thay đổi căn bản nền sản xuất của thế giới.
Trong đó y tế là một trong những ngành được thụ hưởng nhiều và vận dụng nhiều nhất.
Với sự ảnh hưởng mang tính toàn cầu, cách mạng 4.0 mang đến cho ngành y tế nhiều cơ hội.
Nhưng cũng không ít những thách thức.
Tại Việt Nam, đến nay phần lớn bệnh viện đã ứng dụng công nghệ thông tin ở nhiều mức độ khác nhau.
Đặc biệt, dù chưa phải rộng rãi nhưng đã có những bệnh viện tiên phong trong việc áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Vào khám chữa bệnh như dùng robot phẫu thuật, ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong hỗ trợ điều trị ung thư.
Nhờ internet kết nối, chúng ta có thể ứng dụng cả khám chữa bệnh từ xa để chuyển giao công nghệ đào tạo.
Và là nền tảng cơ bản để xây dựng những bệnh viện thông minh, giảm được rất nhiều sức lao động.
Cho cán bộ y tế mà vẫn cho độ chính xác cao, nâng cao tỷ lệ thành công trong khám chữa bệnh.
Muốn có cái bệnh viện thông minh thì chúng ta phải làm cái hệ thống bệnh án điện tử thật hoàn chỉnh.
Làm sao mà giảm được cái thời gian truy cập vào dữ liệu, làm sao giảm được cái thời gian mà người bệnh.
Người ta phải chờ đợi. Nếu như không có cái trí tuệ nhân tạo, không có công nghệ 4.0.
Không thể nào chúng ta quản lý được thế được. Và bên cạnh đó, nếu như không có thì nghiên cứu khoa học.
Là rất khó khăn. Trí tuệ nhân tạo nó sẽ hỗ trợ cho người thầy thuốc rất nhiều mà đem lại.
Cái việc chẩn đoán chính xác, đem lại cái việc mà chúng ta đưa thuốc chính xác cho người bệnh.
Chúng ta đã phát triển rất tốt về robot.
Y học là ngành khoa học chứng cứ, áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật sẽ hỗ trợ.
Tránh được những rào cản vướng mắc khi khám chữa bệnh theo phương pháp truyền thống.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn còn nhiều khó khăn khi áp dụng công nghệ 4.0 tiến sâu vào ngành y.
Muốn xây dựng bệnh viện thông minh, cần có hệ thống bệnh án điện tử thật hoàn chỉnh.
Người dân không cần phải đi đến đâu cũng mang hồ sơ dữ liệu đơn lẻ.
Tuy nhiên, để làm được như vậy, cần có một hệ thống dữ liệu lớn Big Data.
Công nghệ nano đã được ứng dụng nhưng mới chỉ là bước đầu.
Và quan trọng là dù công nghệ 4.0 có thông minh như thế nào thì vẫn là công nghệ.
Và muốn làm chủ tất cả những tiến bộ khoa học này, con người vẫn là nhân tố quyết định.
Con người phải học được 4.0 đó. Vấn đề của 4.0 cũng là con người.
Con người phải sử dụng 4.0 chứ không.
Thể tự 4.0 nó vào được.
Chúng ta cũng không thể có những người máy để tham gia cái hoạt động vào cái công tác y tế một cách rất là máy móc.
Chúng ta muốn phát triển được thì chúng ta không thể là không có kinh phí, không có nguồn lực mà có thể tay không chúng ta phát triển được.
Thì chúng ta phải có đầu tư.
Cái thứ hai là chúng ta cũng phải được đào tạo về sử dụng cái gì đi nữa.
Máy móc hay tất cả những cái gì thì đều do con người.
Mà con người muốn sử dụng được thì phải có kiến thức.
Phải được đào tạo kiến thức, phải rèn luyện về kỹ năng thì lúc đấy mới sử dụng được.
Không thể phủ nhận, đứng trước bất kỳ một sự đổi thay mang tính đột phá toàn cầu, vẫn còn nhiều thách thức cần vượt qua.
Tuy nhiên, Việt Nam là nước đang trên đà phát triển mạnh mẽ với những thuận lợi và cả sự nhạy bén với xu thế.
Ngành y tế Việt Nam đã có những bước chuyển mình để bắt nhịp với nền y tế 4.
Từ đó tạo đà để xây dựng thành công một nền y tế điện tử, một nền y tế thông minh.
Bộ Y tế đang tổ chức kết nối liên thông các nhà thuốc với quản lý và bệnh viện.
Rồi công nghệ thông tin Bộ Y tế cùng bảo hiểm xã hội kết nối tất cả cơ sở khám chữa bệnh với bảo hiểm xã hội.
Thì sẽ giám định 100% các cái bệnh án.
Rồi thứ hai là trong quản trị để có thể sử dụng trong phân tích định hướng, dùng cho quản lý, xây dựng chiến lược chính sách.
Và đặc biệt là hiện nay thì Bộ Y tế cũng đang nữa là có ba cái.
Một là bệnh viện thông minh, hai là quản lý sức khỏe.
Bình thường của người dân với gắn với y tế cơ sở một cách thông minh và quản trị kinh tế và y tế một cách thông minh.
Việc áp dụng công nghệ 4 sẽ đem đến nhiều lợi ích nhất cho con người trong công tác chăm sóc, khám, quản lý và chữa bệnh.
Cơ hội luôn đi đôi cùng thách thức.
Ngành y tế cần có những định hướng chiến lược cụ thể để xây dựng được nền y tế thông minh, nâng tầm ngành y Việt Nam trên bản đồ.